Thưa quý vị, trong lúc thanh toán tiền, một nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn với nhân viên của quán karaoke dẫn đến xô xát làm cho một người tử vong.
Vụ việc này xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Vào đêm ngày 20 tháng 10, một nhóm năm thanh niên cùng chú tại Hải Phòng đến quán karaoke địa chỉ 105 Kênh Dương, quận Lê Trân.
Hát tới tầm 3 giờ 30 phút sáng ngày 21 tháng 10 thì thanh toán tiền ra về.
Trong lúc thanh toán, nhóm thanh niên mâu thuẫn với hai nhân viên quán karaoke.
Một nhân viên đã dùng dao đuổi đánh nhóm thanh niên, hậu quả một người tử vong, hai người bị thương, được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.